Làm việc với Ban chỉ đạo đổi mới và phát triển doanh nghiệp về kết quả 6 tháng thực hiện nhiệm vụ năm 2018.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nêu rõ phải đề cao chất lượng cổ phần hóa, nâng cao chất lượng quản trị.
Hiệu quả hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp nhà nước sau cổ phần hóa.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nêu rõ, thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Là hai địa phương có nhiều doanh nghiệp nhà nước chưa cổ phần hóa nhất.
Trong khi các bộ ngành trung ương còn rất ít các doanh nghiệp nhà nước chưa cổ phần hóa.
Đồng thời, số lượng doanh nghiệp cổ phần hóa niêm yết trên thị trường chứng khoán rất thấp.
Mới chỉ có 150 trong số khoảng 700 doanh nghiệp nhà nước đã cổ phần hóa, thực hiện niêm yết.
Chính điều này đã làm giảm tính hiệu quả trong bán vốn nhà nước.
Đối với việc chậm thực hiện kế hoạch cổ phần hóa đã được Thủ tướng phê duyệt.
Trưởng ban chỉ đạo chỉ ra vướng mắc lớn nhất là xác định phê duyệt đất đai của doanh nghiệp cổ phần hóa.
Để hoàn thành nhiệm vụ Thủ tướng giao, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị Ban chỉ đạo.
Nhanh chóng hoàn thiện báo cáo tình hình, kế hoạch triển khai trong 6 tháng cuối năm để trình Thủ tướng Chính phủ.
Thường trực Ban Bí thư, Ủy ban Thường vụ Quốc hội, các cơ quan liên quan để đôn đốc giám sát.
Các bộ ra soát hoàn thiện các văn bản pháp luật, thông tư hướng dẫn các nghị định của chính phủ về cổ phần hóa, bán vốn.
Thường trực ban chỉ đạo phối hợp với các bộ tổng hợp giá soát, điều chỉnh kế hoạch cổ phần hóa.
Thoái vốn để định vị kế hoạch bổ sung, làm căn cứ đánh giá kế hoạch thực hiện từ nay tới cuối năm.
Phương châm đặt ra là không chạy theo tiến độ, lấy thực chất là chính, tránh chuyện dồn ép mà không đạt hiệu quả tối đa.